Để mà chống lại cái việc mà tăng huyết áp thì người cao tuổi cần thực hiện một số các cái việc như sau.
Thứ nhất là thường xuyên tự theo dõi huyết áp của mình nếu như có thể.
Thứ nhì là cố gắng điều chỉnh chế độ sinh hoạt, ăn uống một cách hợp lý.
Tức là uống đủ nước, tức là ăn nhạt, dưới 5 gam muối một ngày.
Tức là tự tập luyện những cái bài thể dục yoga một cách hợp lý.
Thư giãn tinh thần, rồi vận động một cách nhẹ nhàng và phù hợp.
Bên cạnh đó thì cần lưu ý trong những ngày mà lạnh ấy, thì chúng ta không nên ra ngoài quá sớm để tập thể dục.
Mặc dù tập thể dục là rất tốt nhưng nếu mà ra ngoài sớm quá bị lạnh thì nó có thể gây nên những cái hệ lụy.
Và nếu như khi ra ngoài thì cần trang bị đủ mũ và áo ấm.
Đặc biệt là có thể trời mưa chẳng hạn thì cũng phải chuẩn bị những cái điều kiện để mình có thể là phòng tránh được.
Và trên tất cả thì tóm lại là cần phải lắng nghe cái sức khỏe của mình.
Và có một cái thái độ, một cái trách nhiệm tốt nhất với cơ thể của mình.
Thì chúng ta sẽ có thể phòng tránh được những cái bệnh lý hoặc là những cái tình trạng đáng tiếc nó có thể xảy ra.
Nếu như mà cái tình trạng nghi ngờ là đột quỵ nó xảy ra.
Tức là bệnh nhân có thể lơ mơ này, rồi rối loạn về ý thức.
Rồi thậm chí là gia đình có thể là phát hiện được là bệnh nhân có mất hoặc là giảm vận động một nửa người, rồi méo.
Hoặc là nói không rõ tiếng.
Thì cái đấy có thể tạm nghĩ đến là có thể xảy ra cái tình trạng tai biến mạch máu não.
Và trong trường hợp đó thì chúng ta cần không tự cấp cứu và sơ cứu bệnh nhân.
Một cách theo cái hiểu biết của mình.
Mà nên sớm liên lạc với cơ quan y tế để vận chuyển bệnh nhân vào những trung tâm y tế.
Hoặc là đơn vị y tế một cách sớm nhất.
Để bệnh nhân có thể được chẩn đoán chính xác và điều trị.
Và chúng ta cũng biết rằng là trong cái tai biến mạch máu não hoặc là đột quỵ đấy.
Thì nó có thời gian vàng.
Trong vòng 3 giờ đầu, tốt nhất là như thế để đưa được bệnh nhân đến cái trung tâm bị đột quỵ.
Nếu như sau 3 giờ đầu thì tốt, thì tiếp theo là trong 6 tiếng.
Thì bệnh nhân cần phải được can thiệp rồi.
Nếu muộn hơn thì sẽ có rất là nhiều các cái di chứng có thể sẽ xảy ra và sẽ kéo dài.